Tin được đưa ra trong buổi giao ban báo chí do Thành ủy Hà Nội tổ chức vào chiều nay. Theo phản ánh của nhiều cơ quan báo chí, khu chung cư Đông Đô hiện đang nằm trên địa bàn hai phường Xuân La, quận Tây Hồ và Nghĩa Đô, quận Cầu Giấy.
Tuy nhiên, nhiều năm nay, khu vực này vẫn chưa được xác định cụ thể về mốc địa giới hành chính, khiến cho dự án cũng không biết thuộc địa bàn phường nào, nên nhiều gia đình sống tại đây không thể xin cấp sổ hộ khẩu hay xin học cho con.
Trong cuộc giao ban báo chí do Thành ủy Hà Nội tổ chức chiều nay mùng 6 tháng 9, trả lời vấn đề này, ông Trần Việt Hà, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Cầu Giấy cho biết, Ủy ban Nhân dân thành phố đang xem xét về việc điều chỉnh địa giới của chung cư Đông Đô, nhưng trước mắt, từ mùng 1 tháng 9, để bảo đảm quyền lợi cho người dân chung cư Đông Đô, quận Cầu Giấy sẽ có thông báo tới các trường học trên địa bàn về việc tạo điều kiện tiếp nhận hồ sơ xin học của các cháu nhỏ sống cùng gia đình tại tòa nhà này.

Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã đi tới quyết định hạ độ cao tim đường xuống 25 cm và lề đường là 10 cm và đầu tư 70 tỷ đồng xây dựng trạm bơm thoát nước để giảm ngập cho 44 tuyến hẻm xung quanh đường Kinh Dương Vương. Sau quyết định này, ngày 7 tháng 9, công trình gói thầu số 2 dài 880 m bắt đầu thi công trở lại.
Đây là đoạn đường phải tạm dừng thi công trong hơn 3 tháng qua do đợi chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh. Tuy nhiên, phương án này chỉ áp dụng cho gói thầu thứ hai đang thi công dở dang, còn hai gói thầu 1 và 3 dài gần 2 km đã trải nhựa thì phải đợi lấy ý kiến của người dân để có biện pháp khắc phục.

Dự hội thảo có đại diện Phòng Công nghiệp và Thương mại Việt Nam, lãnh đạo Sở Kế hoạch và Đầu tư, Văn phòng luật sư và lãnh đạo một số doanh nghiệp đến từ các tỉnh, thành phố.
Các đại biểu tập trung thảo luận về những vướng mắc khó khăn và kinh nghiệm triển khai luật doanh nghiệp ở từng địa phương.
Những vấn đề liên quan đến thực thi luật doanh nghiệp, những nội dung cơ bản về chính sách phát triển và khó khăn vướng mắc trong đăng ký doanh nghiệp xã hội.
Nhìn chung, luật doanh nghiệp, luật đầu tư cùng một số luật liên quan đến đầu tư kinh doanh ra đời và có hiệu lực trong thời gian vừa qua.
Đã tạo nên cú hích mới cho sự phát triển của kinh tế đất nước, đồng thời tạo ra bước chuyển biến quan trọng đối với cơ quan công quyền trong phục vụ người dân doanh nghiệp.
Tuy vậy, do luật mới ban hành với rất nhiều tư duy mới chưa được thấm nhuần một cách đầy đủ, phần vì còn liên quan tới các luật khác hoặc không đồng bộ, không thống nhất.
Cho nên còn gây ra nhiều khó khăn vướng mắc trong quá trình thực thi.
Vừa qua, Thứ trưởng Bộ Kế hoạch.
Và Đầu tư Nguyễn Văn Trung và Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Nhật Bản tại Việt Nam Hiroshi Fukada đã ký công hàm trao đổi về việc chính phủ Nhật Bản cung cấp cho chính phủ Việt Nam khoản ODA vốn vay tài khóa 2016 trị giá 11 tỷ yên.
Khoản ODA vốn vay nói trên được cung cấp để tiếp tục hỗ trợ chính phủ Việt Nam phát triển cơ sở hạ tầng kinh tế xã hội, nâng cao sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Tạo điều kiện thuận lợi để Việt Nam tăng cường thu hút đầu tư nước ngoài và hội nhập kinh tế quốc tế.
Ngoài ra, khoản ODA cũng nhằm cung cấp tài chính để hỗ trợ chính phủ Việt Nam triển khai chương trình hỗ trợ quản lý kinh tế và nâng cao năng lực cạnh tranh với mục tiêu tăng cường cải cách.
Một số lĩnh vực ưu tiên trình quá trình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2016-2020 đã được Quốc hội thông qua hồi tháng 4 vừa qua.
Trong đó tập trung hỗ trợ thực hiện cải cách chính sách tập trung vào ba trụ cột nhằm giúp chính phủ duy trì ổn định kinh tế vĩ mô, tăng cường quản trị ngành tài chính và quản lý tài khóa.
Tăng cường minh bạch, tiết kiệm và trách nhiệm trong khu vực công, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Với 11 tỷ yên ODA vốn vay thông qua công hàm trao đổi được chính thức ký kết ngày hôm nay, cam kết ODA của chính phủ Việt Nam đến nay đạt khoảng 2.800 tỷ yên.
Ngày 6 tháng 9 tại Hà Nội đã diễn ra diễn đàn.
Kinh tế xanh cho phát triển bền vững 2016 với chủ đề Vai trò của doanh nghiệp trong phát triển kinh tế gắn với trách nhiệm xây dựng và bảo vệ môi trường.
Tại diễn đàn, các đại biểu khẳng định môi trường sống và canh tác đang gặp thách thức lớn, bắt nguồn từ việc tận thu tài nguyên đất, nước, rừng.
Và lạm dụng các loại hóa chất độc hại trong canh tác nông nghiệp cũng như sản xuất công nghiệp, phục vụ mục đích phát triển kinh tế.
Trên cơ sở đó, các đại biểu tập trung thảo luận các biện pháp thúc đẩy tăng trưởng xanh, trong đó nhấn mạnh việc cải cách các quy định quản lý hành chính.
Đồng thời đề xuất một số biện pháp khác như trợ cấp hỗ trợ công nghệ xanh, tính phí dịch vụ môi trường, thuế tài nguyên, cấp giấy phép thải khí carbon.
Bên cạnh đó, các đại biểu cũng đề xuất một số giải pháp hoàn thiện cơ chế chính sách hỗ trợ doanh nghiệp đổi mới công nghệ, nâng cao nhận thức.
Và tổ chức thực hiện từ phía nhà nước cũng như doanh nghiệp nhằm khai thác và sử dụng tài nguyên hợp lý, bảo tồn và phát triển đa dạng sinh học.
Chủ động ứng phó với biến đổi khí hậu, hướng đến phát triển xanh của doanh nghiệp và tăng trưởng xanh của nền kinh tế đất nước.
Trước ngưỡng cửa hội nhập, hiện tại Việt Nam đã có 6 ngân hàng 100% vốn nước ngoài và mới đây Ngân hàng Nhà nước đã chấp thuận về mặt nguyên tắc.
Cho ngân hàng của Hàn Quốc thành lập ngân hàng với 100% vốn nước ngoài.
Với sức ép từ các ngân hàng ngoại lên hệ thống ngân hàng thương mại trong nước đang nóng lên từng ngày.
Ngân hàng trách nhiệm hữu hạn một thành viên Shinhan Việt Nam là ngân hàng thành viên thuộc tập đoàn tài chính Shinhan, tập đoàn tài chính hàng đầu tại Hàn Quốc.
Ngân hàng Shinhan Việt Nam đặt ra mục tiêu cung cấp cho thị trường các sản phẩm và dịch vụ tài chính ưu việt, được xây dựng trên nền tảng công nghệ hiện đại.
Các ngân hàng nước ngoài hoạt động tại Việt Nam đóng vai trò không nhỏ trong việc tạo cầu nối.
Thu hút đầu tư nước ngoài vào Việt Nam và là nguồn tài chính không nhỏ bổ sung cho thị trường tài chính của Việt Nam.
Đồng thời, những ngân hàng này cũng giúp mang tới cho Việt Nam những công nghệ ngân hàng hiện đại, những sản phẩm, dịch vụ ưu việt.
Cùng với đó là những thông lệ quốc tế về quản trị, từ đó giúp minh bạch hóa thị trường tài chính.
Tuy nhiên, với tiềm lực tài chính lớn mạnh và sự hỗ trợ của các tập đoàn lớn đứng đằng sau, cùng với độ an toàn vốn cao, khả năng khai thác tài sản lớn.
Việc ngày càng có nhiều ngân hàng nước ngoài thành lập ở Việt Nam không những gây sức ép lên những ngân hàng có quy mô nhỏ.
Mà những ngân hàng hàng đầu hiện nay như Vietcombank hay Vietinbank cũng đang chịu rất nhiều sức ép lớn.
Sức ép cạnh tranh từ các ngân hàng nước ngoài lên các ngân hàng nội không chỉ ở vấn đề về vốn mà nó còn về vấn đề thu hút nguồn nhân lực.
Mức độ cạnh tranh thu hút nhân tài là một cái vấn đề đặt ra rất lớn với các cái ngân hàng của Việt Nam.
Hiện nay chúng ta đã là cạnh tranh trong cái vấn đề thu hút nhân sự.
Với các ngân hàng, với các chi nhánh của các ngân hàng nước ngoài đã là rất vất vả rồi.
Thế mà khi mà họ có thêm các cái điều kiện, họ hiện diện nhiều hơn thì đây cũng là một vấn đề rất lớn với các cái ngân hàng của Việt Nam.
Tôi cảm thấy rất là may mắn khi được bước chân làm việc tại ngân hàng Shinhan Bank, là một ngân hàng hàng đầu của Hàn Quốc.
Tôi mong muốn trong thời gian làm việc sẽ được phát triển rèn luyện bản thân một cách toàn diện hơn.
Tôi cảm thấy về công tác đào tạo của ngân hàng Shinhan Việt Nam rất tốt và theo đúng quy chuẩn của nước ngoài.
Các nhân viên không những được đào tạo rất chuyên sâu về kỹ năng.
Về mặt chuyên môn mà bên cạnh đó còn được đào tạo thêm về các kỹ năng mềm như kỹ năng giao tiếp.
Kỹ năng lãnh đạo, quản lý thời gian và đặc biệt là văn hóa của Shinhan luôn được các nhân viên rèn luyện mỗi ngày và thấm nhuần.
Trước kia, khách hàng của những ngân hàng ngoại chủ yếu là những tập đoàn và công ty nước ngoài đang có vốn để đầu tư ở Việt Nam.
Nhưng hiện tại, các ngân hàng ngoại đã phát triển nhiều sản phẩm và dịch vụ bán lẻ, thu hút các khách hàng cá nhân.
Tôi cũng lựa chọn rất nhiều các ngân hàng.
Cuối cùng tôi vẫn thấy ngân hàng.
Sacombank là cái chỗ mà rất có nhiều ưu đãi cho khách hàng và rất là chuẩn mực.
Cộng với cả những cái ưu đãi và lãi suất rất là hợp lý.
Nên tôi quyết định lựa chọn Hoàng Xén Văn.
Tôi thì chưa sử dụng ngân hàng nước ngoài lần nào.
Nhưng mà lần này tôi nghe theo một người bạn cùng đến để xem cung cách cũng như là thủ tục mọi cái để tôi có thể là tham gia.
Để giữ vững vị thế trước sự cạnh tranh của các ngân hàng nước ngoài.
Các ngân hàng thương mại trong nước cần nâng cao thương hiệu.
Đồng thời cải thiện tình hình hiệu quả sử dụng vốn điều lệ và vốn huy động, cải thiện chất lượng sản phẩm dịch vụ.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Bước vào giai đoạn phát triển mới.
Yêu cầu đặt ra đối với Đảng bộ huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa là phải đổi mới mạnh mẽ nội dung, phương thức.
Nâng cao hiệu quả hoạt động của Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể nhân dân.
Đẩy mạnh các phong trào thi đua yêu nước, góp phần thực hiện thắng lợi các mục tiêu đề ra ở đầu nhiệm kỳ.
Đây được xem là một trong những giải pháp nhằm động viên các tầng lớp nhân dân tham gia thực hiện có hiệu quả các nghị quyết của Đảng.
Một buổi sinh hoạt của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thị trấn Quảng Xương.
Dù các thành viên tham gia đầy đủ, nhiệt tình, song chủ yếu là những cụ đã có tuổi.
Không phủ nhận sự nhiệt tình trách nhiệm này, nhưng thành viên trẻ tuổi nhất của buổi sinh hoạt.
Bày tỏ sự lo lắng cho nhiệm vụ tuyên truyền, động viên tập hợp các tổ chức xã hội, nghề nghiệp.
Các tầng lớp nhân dân tham gia quản lý xây dựng chính quyền, tăng cường quốc phòng an ninh trên địa bàn.
Ban công tác mặt trận hiện nay thì hầu hết là các bác trong ban đều là những người lớn tuổi.
Những người về hưu công tác tại địa phương về nghỉ hưu về và các đoàn thể mời tham gia sinh hoạt.
Cùng với ban công tác mặt trận.
Cho nên hầu hết các công tác tuyên truyền thì chỉ là tuyên truyền bằng miệng.
Hoặc là tuyên truyền trong buổi sinh hoạt rồi đến gia đình của họ thôi.
Cho nên công tác tuyên truyền đến nhân dân là hiệu quả nó chưa cao.
Lý giải cho việc chỉ có người cao tuổi tham gia.
Người đứng đầu ban công tác mặt trận thôn Tân Thượng thẳng thắn đưa ra câu trả lời.
Trong ban công tác mặt trận hiện nay là hoạt động là coi như là cái kinh phí là không có.
Chủ yếu là coi như là mang cái tinh thần ra đi mà phục vụ nhân dân thôi.
Về kinh phí như tôi là trưởng ban công tác mặt trận thì tháng thị trấn như vậy là cấp cho kinh phí được 150.
Còn các tổ chức, trưởng chức đoàn thể là được 100.
Nhưng mà nó thực tế là coi như hoạt động cho nó như vậy là vì làng, vì xóm.
Với thực tế này, mục tiêu củng cố kiện toàn tổ chức, nâng cao.
Chất lượng sinh hoạt và hiệu quả thực hiện các phong trào thi đua, xây dựng đội ngũ cán bộ Mặt trận Tổ quốc.
Các đoàn thể chính trị xã hội có bản lĩnh chính trị vững vàng, tinh thần trách nhiệm cao, chuyên môn nghiệp vụ phù hợp.
Có kinh nghiệm thực tiễn và kỹ năng hoạt động tập hợp quần chúng sẽ không thực hiện được trong một sớm một chiều.
Và nhiệm vụ cấp bách cần ưu tiên trước mắt là cần phải đổi mới phương thức tuyên truyền.
Và căn cứ vào chức năng nhiệm vụ của từng tổ chức để giao việc.
Tức là căn cứ vào cái chức năng nhiệm vụ của từng các tổ chức một thì mình phải gắn vào những cái việc cụ thể để cái giao cho các cái tổ chức đấy người ta triển khai thực hiện và có kiểm tra đôn đốc đồng thời.
Là cũng phải có cái hỗ trợ kể cả về mặt vật chất cũng như tinh thần để các tổ chức đoàn thể thực hiện.
Và gắn với cái nhiệm vụ cái công tác dân vận chính quyền để chúng ta thực hiện cái nhiệm vụ chung của toàn huyện.
Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể cũng phải nắm chắc được các cái nhiệm vụ trọng tâm của cấp ủy Đảng và chính quyền.
Trong năm chọn được hình thức hoạt động cho phù hợp và phối hợp tốt với cấp ủy Đảng, chính quyền.
Để tạo nên sức mạnh tổng hợp.
Theo lãnh đạo huyện Quảng Xương, ở năm đầu tiên của nhiệm kỳ.
Việc tập trung vào nhiệm vụ này là hợp lý và có tính khả thi cao.
Câu chuyện về việc đổi mới phương thức sinh hoạt của Hội Phụ nữ thôn Tân Thượng là một dẫn chứng.
Nếu như chỉ năm ngoái thôi, khi đi sinh hoạt chỉ có 5 đến 10 người.
Thì năm nay số lượng chị em đến sinh hoạt và có nhu cầu.
Sinh hoạt đã tăng gấp 6 lần.
Để thu hút được sự quan tâm của các hội viên.
Một giải pháp thiết thực cho một thôn có nhiều chị em buôn bán và chỗ ở phân tán đã được đưa ra.
Chi hội chúng tôi đã đưa ra một phương án là giải pháp.
Là lồng ghép những buổi sinh hoạt vào chương trình an sinh xã hội.
Như các chương trình tổ chức chương trình vốn vay của ngân hàng nông nghiệp.
Ngân hàng chính sách và các buổi sinh hoạt của quỹ tình thương.
Để thu hút hội viên.
Bên cạnh đó, nội dung sinh hoạt luôn được những cán bộ phụ nữ nơi đây cập nhật cho chị em.
Đặc biệt là những thông tin thiết thực bằng nhiều kênh phong phú như thư điện tử.
Tin nhắn điện thoại, trang mạng xã hội.
Qua các cái hoạt động về xã hội mạng thì chúng ta sẽ nắm bắt được nhiều cái thông tin.
Bởi vì với cái đặc thù của chị em nông thôn bây giờ.
Cũng phải đi làm ăn xa.
Cũng như là phải vào các cái.
Công ty thì những cái giờ làm việc bình thường thì người ta phải lao động, và những giờ nhàn rỗi và buổi tối thì người ta có thể là cập nhật thông tin.
Kiến thức trên các cái mạng mà nếu như các cấp hội cũng cập nhật được và nối mạng được thì chị em cũng có nhiều cơ hội để nắm bắt các cái thông tin.
Như vậy, với đoàn thể chính trị ở cấp cơ sở, hình thức này đem lại hiệu quả ở cả hai phương diện.
Cập nhật nhanh, tiện lợi và phù hợp với mọi đối tượng.
Nếu như áp dụng rộng rãi và có linh hoạt điều chỉnh.
Thì đây sẽ là hướng đi cần thiết để huyện Quảng Xương tiếp tục đổi mới.
Nâng cao chất lượng hoạt động của Mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể chính trị xã hội giai đoạn 2000.
Ở phần tiếp theo của chương trình, Tổng thống Mỹ tái khẳng định cam kết với chính sách hướng Đông.
Singapore xác nhận 17 ca nhiễm mới virus Zika.
Trong phát biểu đầu tiên.
Khi tới Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, Tổng thống Mỹ Barack Obama đã tái khẳng định.
Cam kết của Mỹ đối với khu vực châu Á-Thái Bình Dương sẽ tồn tại lâu dài.
Ông Obama cũng khẳng định Hiệp định Thương mại Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Là trụ cột trong chiến lược tái cân bằng của Mỹ tại châu Á.
Tổng thống Obama khẳng định nỗ lực của ông trong việc thúc đẩy các chính sách hướng Đông.
Không phải là nhất thời trong thời gian ông tại nhiệm.
Hiện giới chính trị Mỹ đều nhận thức được vai trò quan trọng của khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Trong thế kỷ tới, đối với Mỹ cũng như với thế giới.
Cam kết của chúng tôi bảo vệ các quốc gia đồng minh là nghiêm túc và không bao giờ giao động.
Các máy bay, tàu thuyền của Mỹ sẽ tiếp tục hoạt động tại Biển Đông, Biển Hoa Đông.
Bất cứ nơi nào luật pháp quốc tế cho phép và ủng hộ quyền hoạt động tương tự của tất cả các quốc gia khác.
Đề cập tới Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Tổng thống Obama khẳng định TPP sẽ mang lại những lợi ích về thương mại, tăng trưởng.
Cho các quốc gia đối tác của Mỹ.
Trong khu vực với việc tạo ra sự hội nhập lớn hơn và lòng tin vững mạnh hơn giữa các quốc gia.
Ông sẽ tiếp tục kêu gọi Quốc hội Mỹ thông qua hiệp định này trước khi rời nhiệm sở.
Nhân chuyến thăm đầu tiên tới Lào, Tổng thống Mỹ Barack Obama cũng đã cam kết viện trợ 90 triệu đô la Mỹ cho Lào.
Trong một dự án 3 năm nhằm giúp nước này rà phá hàng chục triệu quả bom chưa nổ.
Do máy bay Mỹ ném xuống từ thời chiến tranh.
Số tiền trên sẽ được dùng để giúp Lào tìm kiếm.
Khoảng 80 triệu quả bom chùm chưa nổ.
Số tiền trên gần bằng khoản viện trợ trị giá 100 triệu đô la.
Mà Mỹ đã cung cấp cho chương trình giả phá bom mìn của Lào trong 20 năm qua.
Chủ tịch nước Lào Bông Nhang Vorachit đã hoan nghênh quyết định của Tổng thống Obama.
Xem đây là một biện pháp tăng cường độ tin cậy lẫn nhau.
Trong giai đoạn 1964-1973, máy bay Mỹ đã ném hơn 2 triệu tấn bom xuống các làng mạc ở Lào.
Nhằm cắt đứt nguồn tiếp viện của quân đội Việt Nam.
Chính phủ Lào ước tính từ thời điểm bắt đầu chiến tranh tới năm 2008.
Có khoảng 50.000 người thương vong do số bom mìn này.
Cuối tuần qua, hàng trăm nghìn người Brazil đã tham gia biểu tình.
Chống chính phủ của tân tổng thống Michel Temer.
Các cuộc biểu tình này ngày càng lan rộng tới nhiều thành phố của nước này.
Đặc biệt là tại Sao Paulo, trung tâm kinh tế và tài chính của nước Nam Mỹ.
Trong các cuộc biểu tình lớn diễn ra tại nhiều thành phố.
Lớn ở Brazil cuối tuần qua do các tổ chức xã hội phát động.
Đặc biệt vào đêm 4 tháng 9, xung đột đã xảy ra giữa cảnh sát và người biểu tình.
Tại Sao Paulo yêu cầu tân tổng thống Temer từ chức để tổ chức tổng tuyển cử sớm.
Đụng độ đã buộc cảnh sát phải sử dụng đạn hơi cay giải tán đám đông.
Những người biểu tình cũng dương cao các biểu ngữ bày tỏ sự ủng hộ và đoàn kết.
Với cựu Tổng thống Dilma Rousseff, người vừa bị Thượng viện phế truất hôm 31 tháng 8 vừa qua.
Vì cáo buộc vi phạm luật ngân sách.
Liên Hợp Quốc cho biết lần đầu tiên trong 2 năm qua đã chuyển được lương thực viện trợ.
Tới hơn 30.000 người dân ở thị trấn chiến lược Kayara.
Sau khi lực lượng Iraq đánh đuổi phiến quân nhà nước Hồi giáo IS tự xưng ra khỏi thị trấn này.
Trong hơn 2 năm không thể tiếp cận nguồn viện trợ lương thực.
Người dân tại thị trấn này đang hứng chịu nạn đói nghiêm trọng.
Người dân gần như không thể tiếp cận với nước sạch, điện và các dịch vụ y tế.
Trong tuần qua, lương thực được chuyển đến Qayyarah.
Bao gồm trà là, đậu và thực phẩm đóng hộp, cũng như các khẩu phần ăn đủ để cầm cự trong một tháng.
Dự kiến Qayyarah sẽ là bàn đạp để quân chính phủ giải phóng Mosul.
Cách thủ đô Baghdad khoảng 400 km về phía bắc, là thành trì quan trọng cuối cùng của IS ở Iraq.
Bộ Y tế Singapore và Cơ quan Môi trường Quốc gia ngày hôm qua đã xác nhận.
Thêm 17 ca nhiễm.
Virus Zika do lây truyền trong nước, nâng tổng số ca nhiễm lên 275 người.
Theo bộ trên, trong số các ca nhiễm mới, 10 trường hợp có liên quan đến những ổ dịch cũng như những ca nhiễm cũ.
Bộ này cũng cảnh báo khả năng có ổ dịch mới.
Đến nay, Singapore đã triển khai nhiều biện pháp quyết liệt nhằm ngăn chặn sự lây lan của virus Zika.
Như đặt bẫy muỗi, tiêu hủy các ổ sinh sản muỗi, khuyến cáo người dân hạn chế cho trẻ em ra ngoài khi không cần thiết.
Tiến hành các biện pháp phòng chống mũi đốt.
Bộ Thương mại Thái Lan cho biết nước này vừa trúng gói thầu cung cấp 100.000 tấn gạo trắng 25% tấm.
Với mức giá 424,85 đô la Mỹ một tấn cho Philippines.
Mức giá trên đã bao gồm chi phí vận chuyển, bảo hiểm và một số chi phí khác. For at least 300,000 tons to Hong Kong.
Trong đợt đấu thầu mới nhất này, Thái Lan phải cạnh tranh với Việt Nam và Campuchia để bán gạo trắng cho Philippines.
Việt Nam cũng đã trúng thầu bán 150.000 tấn gạo mức giá tương tự.
Đây là đợt đấu thầu đầu tiên nằm trong kế hoạch nhập.
Khẩu khoảng 1 triệu tấn gạo để bảo đảm nguồn lương thực cung cấp trong năm 2017 cho người dân Philippines.
Kế hoạch nhập khẩu gạo của chính phủ Philippines sẽ giúp giá gạo chung toàn cầu tăng.
Mức giá hiện nay của các nhà cung cấp Thái Lan và Việt Nam vẫn duy trì ở mức thấp trong nhiều tháng qua.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của truyền hình Nhân dân.